Đã 3 tháng trôi qua sau cơn lũ quét lịch sử, với sự hỗ trợ của chính quyền địa phương và sự chung tay góp sức của các tổ chức, nhà hảo tâm đã giúp đỡ 30 hộ gia đình ở bản Pọng, xã Tam Trung, huyện Mường Lát dựng lại được nhà cửa, xây dựng được bản mới, cách khu đất cũ khoảng 1,5 km kịp đón Tết Nguyên đán.
Hôm nay, gia đình anh Hà Văn Đạo chính thức dọn về căn nhà mới ở khu tái định cư Bản Pọng. Trận lũ lịch sử cách đây 3 tháng đã cuốn trôi hết nhà cửa, tài sản của gia đình anh. Ngay khi được chính quyền cấp đất, hỗ trợ tiền, gia đình đã bắt tay vào dựng nhà mới.
Về nơi ở mới, bắt đầu cuộc sống mới, dù còn nhiều khó khăn trước mắt, nhưng với sự nỗ lực của bản thân cùng sự hỗ trợ của chính quyền và các nhà tài trợ, cuộc sống ở đây sẽ sớm ổn định.
Hôm nay là cũng cho là ngày lành tháng tốt của gia đình, là đem đồ đạc và cùng gia đình về ngủ ở trên nhà mới luôn. Thì mong muốn là sau này nhà nước là có hỗ trợ về nguồn nước với điện, rồi gia đình ổn định và cùng đi giúp đỡ các nhà khác để cùng ăn Tết.
Tự tay sơn sửa ngôi nhà mới ở khu tái định cư.
Anh Hà Văn Nghiến, một trong 34 hộ dân có nhà bị lũ cuốn trôi ở bản Pọng cho biết, lúc nhà bị cuốn trôi, may mắn 5 người trong gia đình đều được đưa đến nơi an toàn. Sau khi dựng tạm được lán để ở, gia đình lại về bản sinh sống.
Quá trình để dựng nhà thì được sự quan tâm giúp đỡ của bà con dân bản, cùng bên cạnh đó là còn có cả lực lượng chức năng như bộ đội biên phòng.
Quan tâm giúp đỡ thì.
Cái nhà đã dựng được.
Được sự giúp đỡ của các cấp chính quyền từ trung ương đến địa phương, bản Pọng hôm nay đang được tái thiết trên một khu đất mới khoảng 3 hectare, quy hoạch cho 89 hộ dân.
Trên mảnh đất tái định cư mới, không khí tươi vui, phấn khởi tràn ngập với những tiếng đục, đẽo, khoan, cắt rộn ràng.
Chỉ ít hôm nữa thôi, ở nơi đây, những nóc nhà sàn mới sẽ lấp đầy những khoảng đất trống, hứa hẹn một cuộc sống mới an toàn hơn, tươi vui hơn. Cán bộ chiến sĩ phối hợp cùng với lực lượng.
Tháng 8 đầu tháng 9 năm 2018, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa có hơn 100 căn nhà bị cuốn trôi và bản Pọng là nơi bị thiệt hại nặng nề nhất với 34 căn nhà bị cuốn trôi, 17 căn nhà khác bị sập.
Cơn lũ đi qua, cái nghèo, cái đói vẫn còn đó, nhưng với sự chia sẻ đùm bọc của những tấm lòng hảo tâm, bà con người Thái ở bản Pọng vẫn đang nỗ lực từng bước cùng với chính quyền địa phương xây dựng lại cuộc sống trên mảnh đất mới, bình.